Không chỉ tại miền Bắc, trong những ngày qua, vùng Đồng Tháp 10 cũng đang bị ảnh hưởng của nước thượng nguồn đổ về mạnh.
Kết hợp với lượng mưa tại chỗ khiến nhiều địa phương tại tỉnh Long An chịu thiệt hại hàng nghìn hecta lúa hẻ thu.
Đến thời điểm này, nước lũ đã làm trên 94 hecta lúa hẻ thu tại các xã Thạnh Hưng, Vĩnh Lợi, Vĩnh Đại, Vĩnh Thạnh thiệt hại trắng.
Hơn 247 hectare giảm năng suất từ 70 đến 80%. Hơn 2.000 hectare giảm năng suất từ 20.
Ngoài ra, toàn huyện còn trên 1.750 hectare lúa chưa thu hoạch, có khả năng bị ảnh hưởng nặng.
Trong đó có hơn 673 hectare đang bị ngập, hơn 1.000 hectare bị lũ đe dọa.
Còn ở huyện Vĩnh Hưng, hiện đã có 30 hecta lúa hè thu đang phải thu hoạch chạy lũ, 8.400 hecta có khả năng bị ảnh hưởng do lũ.
Tại huyện Mộc Hóa, số diện tích có khả năng bị ảnh hưởng lũ sớm 5.886 hectare, trong đó có 305 hectare tại xã Tân Lập chưa có đê bao.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các địa phương theo dõi.
Cập nhật kịp thời diễn biến tình hình khí tượng thủy văn, có kế hoạch triển khai thi công gia cố cấp bách các tuyến đê bao lửng để bảo vệ lúa.
Đồng thời chủ động thu hoạch diện tích hẻ thu, nhất là các khu vực trũng thấp không có đê bao an toàn.